Trung tâm Y tế Dự phòng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cho biết, ngành y tế tỉnh đã phối hợp với các cơ quan liên quan.
Tiếp nhận và cách ly đối với 264 công dân Việt Nam trở về từ Trung Đông, bảo đảm an toàn.
Lực lượng y tế của tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã tiến hành kiểm tra y tế, đo thân nhiệt và đưa những người này.
Về hai khu cách ly của tỉnh tại thị xã Phú Mỹ và thành phố Bà Rịa.
Những công dân này là lao động tại các nước Trung Đông có nguyện vọng trở về nước.
Việc cách ly được thực hiện nghiêm túc theo quy định, bảo đảm an toàn phòng chống dịch COVID-19.